Ngày 1 tháng 11, thêm 3 tàu đã rời các cảng của Ukraine theo thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc mang tên Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Đây là ngày thứ hai các tàu chở ngũ cốc xuất phát từ các cảng của Ukraine sau khi Nga thông báo ngừng tham gia thỏa thuận.
Trước đó, trong ngày 31 tháng 10, 12 tàu cũng đã khởi hành từ các cảng của Ukraine.
Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen được Nga và Ukraine ký kết hồi tháng 7 dưới sự trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.
Để nối lại việc xuất khẩu lương thực của Ukraine cũng như phân bón của Nga ra thị trường quốc tế.
Từ khi thỏa thuận được triển khai, hơn 9 triệu tấn ngũ cốc Ukraine đã được xuất khẩu.
Dự kiến thỏa thuận sẽ được tự động gia hạn vào ngày 19 tháng 11 tới nếu không có bên nào phản đối.
Tuy nhiên, vào ngày 29 tháng 10 vừa qua, Nga thông báo đình chỉ tham gia sáng kiến trên.
Do nước này không thể đảm bảo an toàn cho các tàu dân sự sau khi hạm đội Biển Đen bị tấn công.